Kiểm tra xe khách loại 30 chỗ mang biển kiểm soát 75B 02102 do Nguyễn Đức Thành trú tại Lộc Bổn, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 350 kg nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Nguyễn Đức Thành không xuất trình được các giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số tăng vật trên.
Đồng thời khai nhận vận chuyển số nội tạng động vật trên qua Lào để tiêu thụ.
Thưa quý vị, tình hình tội phạm trên không gian mạng lợi dụng công nghệ để lừa đảo đã và đang diễn biến hết sức phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân và trật tự an toàn xã hội.
Tuy lực lượng chức năng đã tích cực vào cuộc, thế nhưng mà lừa đảo qua mạng vẫn xảy ra với muôn hình vạn trạng.
Nhiều người vẫn bị sập bẫy, kể cả với những chiêu thức cũ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Hai đối tượng Nguyễn Văn.
Anh, sinh năm 2001 và Nguyễn Xuân Hà, sinh năm 2000, trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức đăng các tin bài môi giới mại dâm trên mạng xã hội Telegram.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, hai đối tượng đã tạo lập hơn 50 nhóm gái gọi, checker trên toàn quốc.
Với khoảng hơn 25.000 thành viên tham gia.
Khi có khách liên hệ mua dâm, các đối tượng sẽ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc rồi chiếm đoạt.
Bọn em lên Telegram tìm hiểu thì thấy nhiều người có nhu cầu mua dâm.
Nên là bọn em đã nảy sinh ý định thì khách sẽ cọc thì là bọn em sẽ chiếm đoạt cái tiền cọc đấy.
Chiếm đoạt tiền cọc từ bao nhiêu đến bao nhiêu? 500.000 đến 2.
năm trăm linh đến hai
Đánh vào nhu cầu hay tâm lý sợ hãi liên quan đến pháp luật.
Hoặc sự tham lam của một bộ phận người dân.
Các đối tượng lừa đảo đã thực hiện nhiều chiêu trò để chiếm đoạt tài sản của người khác thông qua mạng xã hội.
Như nạn nhân này, với ý định mua quần áo trẻ em về bán thêm.
Khi thấy trên các trang mạng Facebook giao bán với giá rẻ.
Chị đã sẵn sàng đặt cọc số tiền lớn để giao dịch.
Tuy nhiên, rẻ hơn thì chưa thấy đâu, chỉ thấy số tiền đã mất, không thể lấy lại được. Mình không được nhận được hàng như đã thỏa thuận thì đối tượng chặn mình.
Sau đấy là mình biết mình bị lừa.
Thì mình có lên công an trình báo.
Lỗi của mình cũng là một phần.
Bởi vì là trước khi mà mình mua hàng ấy thì mình lại không tìm hiểu kỹ về cái trường hợp cái người bán hàng cho mình.
Giá cả thì nó rẻ hơn thị trường nữa.
Nên là mình cũng gọi là ham quá.
Cho nên là mình không tìm hiểu kỹ.
Thì mình cũng mong là mọi người khi mà tham gia các cái giao dịch ở trên mạng.
Thì mọi người có thể là tìm hiểu kỹ hơn để có thể không rơi vào cái trường hợp như của mình.
Các đối tượng lừa đảo chiếm dụng tài sản trên không gian mạng.
Hoạt động chuyên nghiệp.
Có tổ chức.
Có phân công cụ thể.
Xây dựng kịch bản chi tiết cho từng giai đoạn phạm tội.
Chỉ một phút lơ là.
Thiếu kiến thức cơ bản.
Người dân sẽ dễ bị sập bẫy.
Thời gian qua có rất nhiều các vụ lừa đảo.
Để em cũng biết được tình hình mũ nguy hiểm này.
Nên ai cũng cảnh giác.
Cộng thêm nữa là nhờ được các chú công an hướng dẫn em.
Em lại càng tự tin hơn.
Khi mà có những thành phần lừa đảo thì em sẽ liên hệ ngay tới công an ạ.
Không nên nghe theo những cuộc gọi lạ.
Khi mà mình không biết thông tin chính xác cụ thể của họ là gì.
Qua công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thì chúng tôi xác định đánh giá về những nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Thứ nhất là do người dân kém sự hiểu biết về công nghệ.
Cái thứ hai là do đời sống kinh tế khó khăn, thiếu việc làm.
Nên là khi được chào mời tham gia vào các hoạt động trên mạng.
Thì là người dân tham gia và bị lừa.
Và có thể là người dân là không quan tâm.
Đến những cái.
Tuyên truyền về phương thức thủ đoạn.
Của đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của lực lượng công an.
Dự báo thời gian tới.
Tình hình tội phạm lừa đảo qua mạng chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Xu hướng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người bị hại.
Vì vậy, người dân cần tự trang bị kiến thức phòng ngừa.
Nếu gặp những tình huống khả nghi.
Cần báo cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Vào đêm ngày 21 tháng 5 và sáng nay ngày 22 tháng 5.
Các đơn vị liên quan đã tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Khắc phục sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh.
Đồng thời triển khai phân luồng giao thông đối với tuyến DT 6.
Nhằm đảm bảo việc khắc phục sự cố sạt lở diễn ra an toàn.
Sự cố sạt lở ở hầm Chí Thạnh.
Và chưa dự kiến được thời gian thông hầm.
Ngành đường sắt đã thông báo tạm dừng chạy 10 tàu chở hàng.
Sự cố sạt lở làm gián đoạn chạy tàu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã thực hiện phương án chuyển tải hành khách.
Của 12 đoàn tàu xuất phát từ ga Sài Gòn và Hà Nội.
Gần 2.700 hành khách đã được chuyển tải bằng ô tô giữa hai ga La 2.
Và Tuy Hòa để tiếp tục đi tàu.
Cũng do sự cố sạt lở hầm Chí Thạnh.
Đường sắt ngừng chạy đôi tàu khách se 910 ngày 22 tháng 5.
Và các đoàn tàu hàng Bắc, Nam xuất phát từ ga Giáp Bát, Yên Viên và Sóng Thần.
Những ngày gần đây thì giá lợn hơi vẫn tiếp đà tăng.
Tại miền Bắc thì giá mặt hàng này tăng lên ngưỡng là từ 66 đến 67 đồng một kg.
Trong khi ở miền Trung và Tây Nguyên thì giá cũng ở mức là từ 62 đến 65.000 đồng một kg.
Dịp này tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Người chăn nuôi đã bán được lợn hơi với giá là từ 68.000 đến 68.500 đồng một kg.
Cao hơn mức đỉnh 67 đồng một kg.
Ghi nhận vào đầu tháng 7 năm hai nghìn.
Ở một số địa phương khác tại miền Nam, giá lợn hơi phổ biến quanh mức là từ 64 đến 65 đồng một kg.
Giá lợn hơi tăng phù hợp với quy luật thị trường khi mà nguồn cung sụt giảm khá mạnh.
Trong 2 tháng tới thì giá mặt hàng này có thể tiếp tục tăng cao hơn.
Lý do là người nông dân chưa dám tái đàn nhiều.
Phía doanh nghiệp cũng tăng nguồn lực nhưng sẽ khó tăng mạnh khi mà dịch bệnh hoành hành.
Thưa quý vị, những ngày này thì người nông dân ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang khẩn trương chăm sóc, thu hoạch hành tím bán cho thương lái.
Tùy vào chất lượng mà giá hành giao động từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg.
Vụ hành tím năm nay thì được mùa lại được giá, đầu ra lại rất ổn định.
Người nông dân rất phấn khởi.
Đang tất bật thu hoạch hai xào hành tím với gần 2 tấn củ.
Thương lái thu mua với giá 3.000 đồng một ký.
Gia đình bà Dương Thị Lệ thu về gần 60 triệu đồng.
Năm nay giá hành khô giống rẻ hơn, chỉ 44.000 đồng một ký.
Nên người nông dân tập trung sản xuất, vừa bán hành củ cho thương lái, vừa để giống cho vụ mùa tiếp theo.
Năm nay là cô lùm là cô thấy đỏ á.
Cô trồng một bàn mà cô được 300 mấy ký á.
Bữa năm năm ngoái là giá giống là 55 nghìn, hoặc 60 nghìn rồi đó là giống.
Năm nay là giống là con mua là 44 nghìn.
Vụ hành tím trên đảo Lý Sơn bắt đầu từ tháng 2 đến tháng 8 âm lịch hàng năm.
Mỗi vụ kéo dài từ 50 đến 55 ngày.
Năm nay nhờ điều kiện thời tiết thuận lợi, ít sâu bệnh, nước tưới đầy đủ nên hành cho củ to, đạt năng suất cao.
Với hơn một sào hành chuẩn bị thu hoạch, sau khi trừ các khoản chi phí như giống, phân thuốc, ông Sơn ước tính lãi được khoảng 20 triệu đồng một sào vụ.
Đồng rừng ở trên nó là đồng đó là na ở trên là kêu đọt.
Hơn có năm hết luôn á.
Là hành to.
Vậy với bà con ở đây là cũng khán khả ghê á.
Hành mà giá là năm nay là nó giống về tới đây là 44 ngàn.
Mà cái trên hàng mà nó đọt á thì một một tọa mà cái xá 300 kg á, thì mình cũng kiếm được ít.
Là mình trừ cái ví dụ như tổng giống là một tạ là 4,4 triệu.
Rồi phan thuốc đó.
Thì nói chung thì cũng kiếm được ít nhiều á.
Hành là giống cây ngắn ngày.
Mỗi năm người dân có thể trồng 4 vụ.
Trung bình mỗi sào người dân thu hoạch về khoảng 700 kg.
Có thời điểm hơn một tạ hành củ, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Hiện toàn huyện Lý Sơn có 320 hectare diện tích trồng hành tỏi.
Xác định đây là giống cây trồng chủ lực.
Huyện Lý Sơn đã tập trung nghiên cứu, nâng tầm sản xuất theo chuỗi giá trị gia tăng.
Vừa rồi là đã thử nghiệm thành công.
Cái việc là trồng hành tỏi chuỗi giá trị gia tăng.
Đây là một cái hình thức rất mới mà nó mang cái thu nhập rất cao cho người dân Lý Sơn.
Thì sắp tới sẽ đã được nghiệm thu và Bộ Khoa học khi nghiệm thu xong.
Thì chúng tôi sẽ mở rộng, sẽ ứng dụng cho tất cả người dân trên địa bàn huyện.
Để làm sao cho cái sản phẩm nông nghiệp của đảo Lý Sơn.
Nó gắn với cái sản phẩm là một cái sản phẩm du lịch.
Nó mang cái tính giá trị cao.
Và cũng nâng cái đời sống của người dân Lý Sơn trên địa bàn huyện trong thời gian tới.
Hiện nay, sau khi xác nhận chỉ dẫn địa lý, huyện Lý Sơn đã xây dựng 13 sản phẩm OCOP 3 sao liên quan đến hành tỏi mang lại giá trị kinh tế cao.
Tiếp theo chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Sau những cơn mưa kéo dài.
Xoa dịu cái nóng hàng loạt trời hàng tháng trời ở Nam Bộ trong những ngày qua.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố dự kiến đưa vào vận hành hàng loạt dự án chống ngập để đón đầu mùa mưa sắp tới.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, để hạn chế tình trạng ngập trong mùa mưa sắp đến.
Sở đã có kế hoạch vận hành 380 van ngăn triều, 5 trạm bơm di động công suất từ 1.000 m ba một giờ đến 2.000 m ba một giờ.
Cùng với việc vận hành đồng bộ 10 trạm bơm và công kiểm soát triều lớn như Bình Triệu, Bình Lợi, Rạch Lăng, Rạch Nhảy.
Như Lộc Thị Nghè, Rạch Bà Tiếng, Phú Lâm, Thanh Đa, Bể Cốc 1 và 2 để hỗ trợ chống ngập.
Ngoài ra, Sở Xây dựng cùng các đơn vị liên quan đã thực hiện các dự án xây dựng cải tạo hệ thống thoát nước.
Nhằm giải quyết tình trạng ngập nước tại 18 tuyến đường trục chính, xây dựng đoạn đê bao sung yếu thuộc bờ tả thành phố Thủ Đức.
Bên cạnh đó triển khai và hoàn thành 3 dự án hệ thống thoát nước trên địa bàn quận Gò Vấp, 2 dự án trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Sở Xây dựng cũng đang chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tổ chức vận hành hiệu quả hệ thống thoát nước hiện hữu.
Song song đó đẩy mạnh công tác nạo vét hệ thống cống kênh rạch trên địa bàn quản lý, đảm bảo đồng bộ với hệ thống thoát nước chung thành phố.
2 tháng qua, nhiều hộ nông dân tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đứng ngồi không yên khi vườn sầu riêng đang xanh tốt bỗng dưng chết hàng loạt.
Theo lời người trồng sầu riêng tại đây, 2 tháng nay, bỗng dưng xuất hiện tình trạng vàng lá, rễ cây bị thâm xanh, thân xì mủ, cây suy kiệt nhanh và thiếu sức sống.
Dù đã tìm đủ cách nhưng đến nay nhiều cây đã bị chết khô và ảnh hưởng, mặc dù quy trình tưới nước chăm sóc vườn cây lâu nay vẫn không thay đổi.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Đường Mười cho biết, trên địa bàn xã có trên 150 hộ trồng sầu riêng. Hiện xã đang vận động người dân tiêu hủy cây sầu riêng bị chết để tránh lây lan trên diện rộng.
Qua kiểm tra thực tế, vườn sầu riêng đang bị ảnh hưởng bởi nhiều loại nấm bệnh. Nấm bệnh này do người dân trồng xen canh sầu riêng với điều, tiêu, cà phê, những cây cũng có chung nguồn gốc nấm bệnh.
Mặc dù sầu riêng chịu hạn kém do thiếu nước tưới trong thời gian nắng nóng khiến cây suy yếu, tạo điều kiện cho nấm bệnh phát triển.
Để ngăn chặn bệnh trên cây sầu riêng, Trung tâm Dịch vụ Khuyến nông huyện đã hướng dẫn bà con nông dân các biện pháp phòng bệnh cho cây, cách chăm sóc vườn, khuyến cáo người dân cần xác định nguồn gốc đất trước khi trồng sầu riêng, sử dụng nguồn nước tưới tiêu đảm bảo, áp dụng kỹ thuật canh tác phù hợp với từng loại đất, địa hình, thường xuyên kiểm tra vườn để phát hiện sớm sâu bệnh và có biện pháp phòng trừ kịp thời, chủ động áp dụng các biện pháp phòng trừ để bảo vệ vườn cây và hạn.
Chế thiệt hại. Lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ hai năm 2024 với chủ đề Bánh mì Việt Nam giá trị ẩm thực thế giới, quy tụ 131 gian hàng, trong đó có sự góp mặt của các thương hiệu bánh mì nổi tiếng.
Theo đó, lễ hội với chủ đề Bánh mì Việt Nam giá trị ẩm thực thế giới được Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn ra trong 3 ngày.
Ngay từ khu vực cổng chào, nhiều người dân và du khách đã bị hấp dẫn bởi linh vật rồng cùng bộ trang phục hình đồ người được chế tác tinh xảo từ những chiếc bánh mì.
Cùng với đó, mô hình chiếc bánh mì khổng lồ trưng bày, công diễn 150 món ăn kèm với bánh mì cũng thu hút nhiều du khách đến trekking tìm hiểu.
Theo bà Nguyễn Thị Khánh, Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, lễ hội bánh mì lần thứ hai hứa hẹn là một sự kiện ẩm thực độc đáo và đáng nhớ.
Mang đến cho du khách những trải nghiệm khó quên về văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Lễ hội có tổng cộng 85 đơn vị và 131 gian hàng, tăng 25% so với số lượng gian hàng năm 2022.
Năm nay thì phải nói rằng chúng tôi, ban tổ chức chúng tôi rất là xúc động.
Bởi vì cái tình cảm của các cái đơn vị tham gia đó rất là chăm.
Chút và đầu tư rất là nhiều.
Đầu tư cho một cái gian hàng rất là hoành tráng và phải tốn công sức rất là nhiều.
Tốn công, tốn sức, tốn của nữa. Đó thì đây.
Điều này là điều mà chúng tôi thấy được là các đơn vị hưởng ứng đồng hành.
Rất là chia sẻ với ban tổ chức và thấy được cái trách nhiệm trong việc quảng bá.

Biệt là vấn đề an toàn thực phẩm là ngay từ đầu.
Khi mà đưa ra tiêu chí để đăng ký an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì chúng tôi đặt lên hàng đầu là tất cả những đơn vị tham gia đều phải có chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời là chúng tôi mời đại diện của Sở An toàn thực phẩm tham gia thành viên ban tổ chức và đi kiểm tra liên tục.
Đến với lễ hội, người dân và du khách không những được thưởng thức hương vị bánh mì.
Đến từ các thương hiệu nổi tiếng trên khắp cả nước.
Mà còn được thưởng thức hương vị độc lạ của bánh mì được biến tấu từ các sản vật địa phương.
Như bánh mì kem, bánh mì hến, bánh mì tôm hùm.
Theo ghi nhận, trong ngày đầu diễn ra lễ hội, lượng khách đã rất đông, phủ kín các gian hàng.
Dòng người xếp hàng dài để chờ mua bánh mì hoặc thưởng thức bánh mì miễn phí.
Ngày lễ hội này làm cho những cái doanh nghiệp, những người mà làm kiểu như là kinh doanh về cái mặt hàng này sẽ học hỏi lẫn nhau.
Cái ngành này nó sẽ tiến bộ hơn, sẽ cạnh tranh, rồi người ta có những cái sáng chế rồi.
Làm cho nó ngon hơn. Lễ hội hôm nay là vui, vui là tạo cho một cái cuối tuần cho người lao động.
Cũng như là mọi người dân là ta có một cái nơi để mà người ta giải trí, thư giãn.
Bên cạnh đó, trong 3 ngày diễn ra lễ hội, ban tổ chức còn thực hiện các hoạt động như.
Trao tặng 25 xe bánh mì cho phụ nữ khó khăn khởi nghiệp.
Xác lập kỷ lục 150 món ăn kèm bánh mì, không gian trưng bày lịch sử hình thành và phát triển bánh mì Việt Nam.
Với các dụng cụ làm bánh mì, hình.
Ảnh và bài viết về bánh mì Việt Nam qua các thời kỳ, trưng bày bánh mì xưa và nay.
Lễ hội năm nay dự kiến thu hút 100.000 lượt khách tham quan và trải nghiệm.
Hệ thống chụp CT 1975 lát cắt tích hợp trí tuệ nhân tạo phiên bản mới nhất.
Vừa được đưa vào sử dụng tại thành phố Hồ Chí Minh, giúp phát hiện sớm đột quỵ, ung thư và nhiều bệnh lý nguy hiểm chỉ trong vài phút.
Hệ thống chụp CT 1975 lát cắt.
Là hệ thống chụp CT có số lượng lát cắt lớn nhất với 1.975 lát cắt và ứng dụng trí tuệ nhân tạo cao nhất thế giới.
Hệ thống này có tốc độ chụp nhanh nhất thế giới với 0,23 giây một độ phân giải thời gian 19,5 mili giây.
Độ bao phủ đầu thu 16 cm giúp thu hình nhanh chóng rõ nét, giảm liều xạ đến 96%, đảm bảo an toàn cao nhất.
Hệ thống này sẽ xác định nhanh đột quỵ dưới 5 phút thay vì mất nhiều thời gian hơn trước đây.
Và phát hiện túi phình vỡ mạch não, cục máu đông, phần mềm Smart Stroke và các giải pháp xử lý bằng AI cao cấp.
Giúp giảm thời gian chụp, xử lý ảnh, đọc kết quả, xác định thể loại đột quỵ siêu nhanh, phục vụ cấp cứu đột quỵ chính xác, nhanh chóng, hiệu quả.
Hiện trên thế giới chỉ có 129 hệ thống chụp CT này được sử dụng tại các nước phát triển như Mỹ, Anh, Pháp, Bỉ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, New Zealand.
Việt Nam là nước sử dụng hệ thống thứ 130 trên thế giới, được đặt hàng đầu tiên tại Đông Nam Á.
Trí tuệ nhân tạo còn giúp hệ thống CT 1975 lát cắt phân biệt ra 20 loại vật chất khác nhau trong cơ thể người.
Như mô, xương, cơ, khối u, cục máu đông, mảng xơ vữa các loại sỏi, mỗi cấu tạo khác nhau sẽ cho hình ảnh khác nhau.
Từ đó chẩn đoán chính xác và điều trị hiệu quả hơn.
Hệ thống CT 1975 lát cắt còn cho phép thu hình nhi khoa nhanh chóng mà không cần sử dụng an thần và hạn chế chụp lại không cần thiết ở trẻ nhỏ.
Lễ hội sâm và hương liệu dược liệu quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2022.
Được tổ chức lần đầu tiên để tạo môi trường cho doanh nghiệp Việt Nam và các địa phương quốc tế có thế mạnh về sâm, hương liệu, dược liệu.
Cùng tham gia quảng bá, giới thiệu những sản phẩm chất lượng.
Theo đó, Sở Ngoại vụ phối hợp các cơ quan liên quan tổ chức họp báo Lễ hội Sâm và Hương liệu, Dược liệu Quốc tế Tp Hcm năm 2024.
Bạn bè quốc tế biết đến Việt Nam như một nền kinh tế đang phát triển với nhiều nét đặc trưng.
Trong đó ngành sâm và hương liệu, dược liệu là một trong những ngành thế mạnh.
Các sản phẩm này hiện đã và đang xuất khẩu sang các nước trên thế giới.
Đóng góp vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Lễ hội lần này được tổ chức nhằm tạo môi trường cho doanh nghiệp Việt Nam và các địa phương.
Doanh nghiệp quốc tế có thế mạnh về sâm và hương liệu, dược liệu được giao lưu, quảng bá những sản phẩm chất lượng.
Góp phần xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch, quảng bá thương hiệu sâm và hương liệu, dược liệu đến với người dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Lễ hội diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5 tại trục đường Lê Lợi, quận 1.
Với sự tham gia của đại diện bộ, ngành, các địa phương và doanh nghiệp có thế mạnh về sâm và hương liệu, dược liệu như Canada, Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, các quốc gia Đông Nam Á, 20 địa phương trong nước và 60 đơn vị doanh nghiệp, hợp tác xã.
Trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra nhiều hoạt động chính như không gian triển lãm sâm và hương liệu, dược liệu Việt Nam, hội thảo chuyên đề về sâm và hương liệu, dược liệu cùng chuỗi chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Theo quản lý ngành du lịch hai tỉnh Kiên Giang và Quảng Nam, tổng số du khách tăng, tuy nhiên thì số khách đến bằng đường hàng không lại giảm khoảng 6 đến.
Giá vé máy bay hiện tại và trong thời gian gần đây đã tăng cao.
Làm tác động trực tiếp vào chi tiêu du lịch của nhiều gia đình.
Vậy thì toàn cảnh giá vé và bối cảnh du lịch đường hàng không được các chuyên gia mổ xẻ và tìm cách hạ nhiệt như thế nào?
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Giá vé năm nay là nó tăng khoảng 20%, từ 15 đến 20% tùy cái tuyến điểm và tùy cái là ngày đẹp hay giờ đẹp bay.
Lấy ví dụ một cái tour của chúng tôi là có giá trị là khoảng 10 triệu thì giá vé máy bay trong đó nó chiếm 50%.
Là khoảng 5 triệu, thì khi nó tăng 20% có nghĩa là nó tăng là 1 triệu nữa.
Thì thay vì trước đây, hè năm trước chúng ta bán cái tour đó là 10 triệu thì năm nay nó sẽ là 11 triệu.
Thì so sánh mặt bằng giá xăng dầu của năm 2024 với năm 2019.
Thì cái chi phí xăng dầu nó đội lên đối với hoạt động bay của Vietnam Airlines là.
Tỷ giá, riêng nói về tỷ giá thì chúng tôi mất 4.700 tỷ.
Thế là cộng hai cái tăng này lên thì chúng tôi đã mất đâu đó khoảng 11.
1.000 tỷ rồi, chi phí tăng thêm.
Mà hai cái này thì các hãng hàng không, tôi tin là các hãng hàng không khác thì cũng thế thôi.
Chúng tôi không kiểm soát nổi, đây là giá thế giới.
Vậy thì có cái thuế, có cái phí nào mà chúng ta có thể xem xét điều chỉnh được không?
Đối với chúng tôi thì vẫn tiếp tục nỗ lực để mà giảm chi phí.
Cái gì mà chúng tôi có thể kiểm soát được ở đâu đó khoảng độ 10%.
Chi phí mà airline có thể xử lý được thì cũng đang rất là nỗ lực cố gắng.
Các hãng hàng không đều mong muốn là đem đến một mức giá hợp.
Cho tất cả các khách hàng.
Chúng tôi cố gắng rất nhiều, làm rất nhiều.
Đi đầu rồi đồng hành, rồi tổ chức, rồi kích cầu tất cả những thứ.
Và vì như vậy thì chúng tôi cũng muốn là đề xuất một số những cái giải pháp.
Có thể là chúng ta để mà điều chỉnh cái giá hàng không nó ở mức độ hợp lý.
Và có thể thị trường có thể chấp nhận.
Thế thì thứ nhất thì chúng tôi cũng đề nghị là cần có cái chính sách hỗ trợ.
Về giảm thuế phí.
Cái việc tăng giảm phí này nó sẽ giảm cái thời gian quay đầu của các hàng không.
Khi mà giảm cái thời gian quay đầu của các cái chuyến bay của hãng hàng không.
Thì chúng tôi có thể tăng thêm chuyến rất là nhiều.
Và chúng tôi có thể bay các chuyến đêm để phục vụ cho hành khách.
Có thể là điều chỉnh linh hoạt giá trần.
Theo cái giá đầu vào xăng dầu thế giới được không?
Trong từng giai đoạn.
Ví dụ giai đoạn này giá xăng dầu lên.
Thì giá trần chúng tôi có thể điều chỉnh lên, xuống thì giá trần xuống.
Thì có lúc lên lúc xuống như vậy.
Thì nó rất là bình đẳng.
Phe với hãng hàng không và người tiêu dùng.
Giá vé máy bay hạng phổ thông thông trên toàn thế giới năm 2023 đó.
Đã tăng từ 17 đến 25% so với 2019 trước dịch.
Châu Á tăng 21%, Úc, New Zealand 22%.
Châu Âu tăng 18%, Nam Mỹ 25 và Bắc Mỹ là tăng 17%.
Và xu thế toàn cầu cho năm 2024 tiếp tục tăng từ 3 đến 7% trong 2024 nữa.
Cái này không phải Việt Nam tăng đâu ạ, cả thế giới đều tăng.
Và chưa bao giờ cái vé máy bay từ đây đi Mỹ đắt như thế.
Trước đây cái vé business class mà đi.
Có lúc nó bán đến 3-4 nghìn.
Bây giờ đi phải 9.000, 11.000.
Làm gì có giá 3-4 nghìn nữa.
Các cái khoản mà phí lệ phí.
ACV đang thu hộ cho nhà nước.
Và ACV đang thu cho các đảm bảo các dịch vụ tại cảng.
Thì đâu đó là hơn 5 năm nay chúng tôi chưa tăng.
Và chưa tăng suốt từ cái thời chưa có dịch đến lúc có dịch và đến nay.
Thì chắc chắn rằng là các cái phí này nó sẽ không ảnh hưởng.
Đến cái việc mà tăng giá như vừa qua.
Chúng ta có rồi và được bàn thảo rất kỹ nhiều ngành, nhiều cấp.
Còn ở những vấn đề cụ thể.
Điều chỉnh giá trần này điều chỉnh linh hoạt.
Hay điều chỉnh ở trong cái giai đoạn cụ thể.
Ví dụ dịp lễ Tết cao thì điều chỉnh.
Còn dịp bình thường thì không.
Thì cái này chúng tôi ghi nhận và cân đối và sẽ có kiến nghị.
Báo cáo với Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Để rà soát tất cả các cái khoản phí, lệ phí này.
Cũng như các kiến nghị của các đơn vị để làm thế nào.
Mà chúng ta cũng góp phần để hạ nhiệt cái giá vé máy bay.
Nhưng mà cái quan trọng nữa là chúng ta đảm bảo cái sự hài hòa lợi ích.
Giữa người tiêu dùng với doanh nghiệp cũng như với nhà nước.
Chúng tôi cũng cam kết là cũng sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Cục Hàng không, cơ quan chủ trì quản lý nhà nước.
Về cái quản lý giá đối với ngành hàng không.
Để làm thế nào mà chúng ta quản lý cái giá vé máy bay.
Nó minh bạch, nó công khai.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị
Gặp lại quý vị.